Cuối giờ chiều ngày 16 tháng 11, Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an đã phát biểu báo cáo giải trình.
Tiếp thu ý kiến các đại biểu Quốc hội thảo luận về dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Giải trình trước Quốc hội, Đại tướng Tô Lâm khẳng định đây không phải là tách luật.
Mà trên thực tế, quá trình làm luật cùng với sự phát triển chung của mọi mặt đời sống xã hội.
Càng ngày càng đi vào những lĩnh vực cụ thể, càng quy định phải chi tiết những vấn đề luật pháp.
Nhất là liên quan đến quyền của con người, quyền của công dân được cụ thể hóa.
Đại tướng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, ban soạn thảo đã thảo luận rất kỹ trong tập thể Đảng ủy Công an Trung ương.
Các cơ quan chuyên trách là nhận trách nhiệm trước Đảng, trước Nhà nước, trước Quốc hội và trước nhân dân.
Về các vấn đề bảo đảm trật tự an toàn giao thông, trong đó có vấn đề trật tự.
Vấn đề về tai nạn giao thông, an toàn giao thông cho người dân.
Nếu Quốc hội đồng ý ban hành luật này và giao trách nhiệm cho Bộ Công an.
Thì lực lượng công an sẽ không tăng biên chế, cùng với đó chi phí và các thủ tục hành chính không tăng.